Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nông thôn đổi mới của truyền hình Nhân dân.
Thì tiêu chí số 2 về giao thông đóng một vai trò quan trọng trong thúc đẩy kinh tế xã hội vùng nông thôn phát triển.
Vì vậy, trong những năm qua, thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Các địa phương đã dành nhiều ưu tiên để thực hiện tiêu chí này.
Tuy nhiên, để thực hiện được tiêu chí giao thông đòi hỏi nguồn lực lớn.
Vì vậy, cùng với sự hỗ trợ của nhà nước, các địa phương đã có những cách làm sáng tạo.
Huy động nội lực từ nhân dân để phát triển mạng lưới nông thôn rộng khắp.
Từ đường ngõ xóm đến các trục đường nội đồng phục vụ sản xuất.
Trong chương trình Nông thôn đổi mới hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng đến thăm.
Và tìm hiểu cách làm của huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Một địa phương có nhiều đột phá trong phát triển giao thông nông thôn.
Tạo đòn bẩy cho phát triển kinh tế xã hội.
Xác định giao thông là khâu đột phá trong giao thương trao đổi mua bán hàng hóa.
Và thúc đẩy sản xuất phát triển nên trong những năm qua.
Đảng bộ chính quyền và người dân huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Đã dành nhiều nguồn lực để đầu tư hệ thống giao thông nông thôn trên địa bàn.
Để thực hiện tốt tiêu chí giao thông, huyện đã ban hành nghị quyết riêng.
Về việc phát triển và tăng cường công tác quản lý hệ thống giao thông.
Bên cạnh đó, để phát triển đồng bộ hạ tầng giao thông.
Cấp ủy chính quyền huyện đã tranh thủ sự hỗ trợ từ các chương trình, dự án.
Tập trung huy động nhân dân chung sức xây dựng giao thông nông thôn.
Với phương châm nhà nước và nhân dân cùng làm.
Giao thông ở xã, các cái đường dòng xóm, các khu dân cư thì hầu như là đều được cứng hóa.
Bê tông hóa hết. Đến giờ phút này thì hầu như không còn cái đơn vị nào.
Mà bị ảnh hưởng của cái giao thông nó kém về mùa mưa.
Cái hai là các cái trục đường của dân sinh của xã hay của huyện.
Đều được đầu tư nâng cấp, đều cứng hóa, nhựa hóa, bê tông hóa hết.
Nhìn chung đánh giá cái tiêu chí giao thông trên địa bàn huyện.
Về cơ bản là đáp ứng được cái yêu cầu phục vụ cho đi lại của nhân dân.
Xác định được ý nghĩa của việc xây dựng hạ tầng giao thông.
Phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Huyện và xã đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền về ý nghĩa thiết thực.
Của làm đường giao thông trên bản tin, hệ thống đài phát thanh.
Truyền thanh của huyện, xã và các thôn xóm để nhân dân biết.
Tham gia làm đường giao thông nông thôn và giao thông nội đồng.
Với phương châm dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Dân quản lý và sử dụng.
Thực tế, tại xã Nam Thái, xác định tiêu chí giao thông.
Có vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy kinh tế địa phương phát triển.
Xã đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền để nhân dân thấy được tầm quan trọng.
Của công tác này là mang lại lợi ích cho nhân dân.
Bên cạnh đó, việc huy động đóng góp từ nguồn xã hội hóa.
Trong phong trào làm đường giao thông nông thôn, giao thông nội đồng.
Được công khai, minh bạch.
Nhân dân được tham gia giám sát, kiểm tra trong quá trình thi công.
Từ đó đồng lòng hưởng ứng, tự nguyện đóng góp sức người, sức của.
Đẩy nhanh tiến độ xây dựng các tuyến đường.
Trong 5 năm qua, xã Nam Thái đã làm mới 2,3 km đường liên xã.
Với tổng kinh phí sấp xỉ 10 tỷ đồng, làm mới 6,9 km đường trục xã, liên thôn.
Trong đó, đường nhựa là 3,3 km, đường bê tông liên thôn là 3,6 km.
Với kinh phí là 6,6 tỷ đồng.
Cải tạo, nâng cấp và làm mới 29,5 km đường bê tông trong xóm.
Với kinh phí là 8,6 tỷ đồng.
Giao thông thì đối với địa phương là chúng tôi xác định đây là hàng đầu.
Thế thì sau khi thực hiện cái chương trình mục tiêu quốc gia nông thôn mới.
Thì đối với địa phương tôi thì có cách làm thì nó khác với mọi địa phương.
Chúng tôi xác định là đưa làm từ ngoài đồng về làng và từ làng đến xã.
Cái việc đầu tiên là cái việc chủ động để chỉ đạo lãnh đạo cho các đi cơ sở.
Là tổ chức dồn điền đổi thửa.
Từ cái việc mà dồn điền đổi thửa thì bà con mới góp được đất để mà làm cái thủy lợi nội đồng.
Trong đó thì chúng tôi mở mang cái việc mà tổ chức cơ giới hóa kênh mương.
Để đưa cái công nghệ máy móc vào đồng ruộng để thâm canh sản xuất.
Là xã phát triển chủ yếu dựa vào nông nghiệp, thông qua tuyên truyền, bà con nhân dân rất ủng hộ.
Đến nay, xã Nam Thái là xã đi đầu về phát triển giao thông nội đồng tại huyện.
Tất cả các tuyến đường nội đồng trên địa bàn đều đã được bê tông hóa.
Đồng ruộng của bà con nếu mà thời trước thì như vậy là nó ruộng là một là manh mún này.
Hai nữa là sản xuất thuận.
Thuận tiện cho bà con đi lại về việc như vậy là trên đồng ruộng.
Vì theo cái chủ trương của nhà nước như vậy là dồn điền đổi thửa.
Vì vậy cho nên về việc làm nông thôn mới, vừa làm giao thông thủy lợi nội đồng.
Đến bây giờ các kênh mương là như vậy là bà con canh tác rất phấn khởi.
Riêng nhà tôi là có số đất là tôi 4 sào là đem cho cả đội để đội chia ra.
Chỗ như bà con mà lấy cái đất về làm đường là chia rẽ ra.
Thì nhìn chung là sau khi mà tuyên truyền được bà con thông cảm và bà con tạo điều kiện cho tôi.
Thì như vậy là cảm thấy rất là phấn khởi trong cái việc như vậy là mình đã góp công góp sức, góp của vào để làm con đường.
Còn đối với xã Hồng Quang, từ khi thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới.
Xã đã thực hiện nhiều biện pháp đẩy mạnh phong trào xây dựng đường giao thông nông thôn.
Tạo động lực phát triển kinh tế xã hội.
Với nguồn lực chủ yếu dựa vào sức dân, xã Hồng Quang đã tuyên truyền đến từng người dân.
Về ý nghĩa và mục đích xây dựng nông thôn mới, từ đó chủ động đóng góp tiền bạc, công sức vì mục đích chung.
Cán bộ nhân dân trong xã và con em quê hương đang làm ăn xa đã đóng góp bằng nhiều hình thức như hiến đất.
Tiền mặt, ngày công, vật liệu để hoàn thành việc nâng cấp hệ thống giao thông của xã.
Bởi vì cái điều kiện công việc của nhân dân, của bà con ấy thì là công việc về nông nghiệp.
Cho nên là lúc đi làm và làm thì cũng rất sớm mà về thì về cũng rất muộn.
cứ nút đi nàm nàm thì cũng rất sớm mà về thì về cũng rất muộn
Các hộ xã viên về là chúng tôi gặp được là chúng tôi tranh thủ đến là chúng tôi trao đổi luôn.
Có khó khăn gì cái là chúng tôi cứ hàng ngày là 6 giờ tối là chúng tôi hội ý ban.
Để có cái gì khó khăn đó thì ta lại tiếp tục ta triển khai.
Thì chúng tôi từng bước một chúng tôi khoanh lại.
Sau 5 năm xây dựng nông thôn mới, hệ thống đường giao thông xã đã cơ bản cứng hóa.
Hiện nay đường trục xóm đều giao trực tiếp cho nhân dân trong xóm quản lý.
Không có tình trạng lấn chiếm lòng lề đường làm nơi tập kết vật liệu kinh doanh tự phát.
Hàng tháng, hàng quý, xã thường xuyên kiểm tra, tổ chức lực lượng giải tỏa các tuyến đường trục xã.
Nhân dân tại các khu vực trong xóm tự tổ chức vệ sinh đường làng ngõ xóm sạch sẽ.
Đầu tiên thì các vị, các gia đình cũng có những cái băn khoăn vì bởi một điều là vì đây nó là hiến đất. Này.
Bây giờ là cái việc về con cái ở xa hoặc là gia đình có khi chưa đồng thuận thì cũng có những cái trắc trở.
Ngay sau đó thì chúng tôi đến gặp trực tiếp. Gặp trực tiếp thì gia đình đều có cái quan điểm chung, bởi vì đây nó là rõ rồi.
Đường xá thì tất nhiên là đây cái chiều có những cái đoạn nó cong mà mình cho mình lắn thẳng để tạo vừa là cái hành lang đường nó thẳng và hai nữa là đường xá nó đẹp.
Cán bộ của đội đến nói về cái chuyện là làm đường cho dân cho làng thì tôi nghĩ việc đơn giản mình được đóng góp là phấn khởi chứ không phải là phải băn khoăn gì.

hệ thống giao thông là cơ sở
Hệ thống giao thông là cơ sở hạ tầng thiết yếu để lưu thông hàng hóa, phát triển kinh tế xã hội, kết nối với các vùng khác cũng như đảm bảo an ninh trật tự.
Trải qua 5 năm thực hiện, Đảng bộ và nhân dân xã Hồng Quang đã nỗ lực hết mình huy động các nguồn vốn để thực hiện đúng theo kế hoạch đề ra.
Trong cái làng này của chúng tôi là 10 km thì đã đạt được 7 km rồi.
Còn 3 km nữa là chúng tôi sẽ cố gắng trong cái 2016 này là sẽ hoàn thành toàn bộ trong 10 km này.
Mạng lưới các tuyến đường giao thông của huyện được hình thành trong quá trình phát triển của địa phương.
Một số tuyến đường quan trọng đã được đầu tư và cải tạo, nâng cấp, phục vụ hiệu quả cho sự phát triển kinh tế xã hội.
Tuy vậy, vẫn còn nhiều tuyến đường huyện xã quản lý cần được tập trung đầu tư cải tạo và nâng cấp để đáp ứng nhu cầu giao thông đang tăng hiện nay.
Hiện nay, toàn huyện có 3 xã được công nhận nông thôn mới năm 2015.
Xã dự kiến đạt nông thôn mới.
Năm 2017 đã cơ bản đạt chuẩn hệ thống giao thông đường trục xã, giao thông các khu dân cư.
Các xã còn lại đã và đang tập trung nâng cấp, cải tạo, cứng hóa đường giao thông.
Hệ thống giao thông nội đồng tại các xã thị trấn đã cơ bản được quy hoạch, hình thành tuyến, đắp ấp trúc nền đường khi quy hoạch nông thôn mới và thực hiện dồn điền đổi thửa.
Nhiều nơi đã và đang cứng hóa theo tiêu chí nông thôn mới, góp phần thúc đẩy việc thực hiện cơ giới hóa trong sản xuất nông nghiệp.
Để đáp ứng nhu cầu giao thông đang tăng mạnh, góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Sau 5 năm triển khai chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới đã đem lại cho các làng quê ở huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định một diện mạo mới.
Các công trình điện, đường, trường trạm đều được hoàn thiện. Đời sống vật chất tinh thần của người dân được cải thiện nâng cao.
Việc đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu cây trồng mùa vụ trong sản xuất nông nghiệp và phát triển ngành nghề đã thúc đẩy kinh tế xã hội của huyện phát triển mạnh mẽ.
Bây giờ nông thôn đổi mới thì chúng tôi cùng nhau đoàn kết để làm mới con đường này cho nó rất là đẹp.
Đất nước văn minh tiến lên thì chúng tôi sẽ đoàn kết để ra làm hết.
Tổng cái km đường giao thông của xã nhà từ đường trục xã, trục liên thôn, liên xóm thì nó khoảng 30 km.
Trong giai đoạn 2011 2015.
Xã nhà đã thực hiện việc cải tạo, nâng cấp, làm mới khoảng 85% của toàn bộ các tuyến đường.
Và hiện nay thì còn khoảng 15% số các cái tuyến còn lại thì cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương theo cái chỉ đạo của huyện.
Thì từ nay đến cuối năm 2016 thì Hồng Quang sẽ là một trong 6 xã của huyện Nam Trực về đích nông thôn mới.
Thì anh em chúng tôi đã, đang và sẽ tập trung chỉ đạo cho các cơ sở hoàn thiện các cái tuyến đường.
Giờ đây các thương lái đã đến tận hộ gia đình để thu mua nông sản và vật nuôi của bà con làm ra.
Qua đó thúc đẩy sản xuất, chăn nuôi của địa phương phát triển.
Hiện nay tại huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định, nhiều mô hình chăn nuôi cho thu nhập cao đã được hình thành.
Giúp người dân xóa đói giảm nghèo và vươn lên làm giàu trên chính mảnh đất quê hương.
Trong mục Góc Nhà Nông hôm nay, mời bà con và các bạn cùng thăm mô hình chăn nuôi lợn hiệu quả tại xã Nam Thái, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Đây là mô hình chăn nuôi lợn của gia đình anh Nguyễn Văn Hoàng ở xã Nam Thái, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Tốt nghiệp trường Đại học Nông nghiệp với tấm bằng kỹ sư nông nghiệp.
Sau quãng thời gian làm thuê cho các công ty liên doanh chăn nuôi lợn ở các địa phương trên cả nước.
Bằng niềm đam mê và tình yêu nghề và những kinh nghiệm đã tích lũy trong quá trình học tập và làm việc.
Anh Hoàng quyết định trở về quê hương, xây dựng mô hình chăn nuôi lợn và làm giàu trên chính mảnh đất của quê hương mình. Lúc đầu tiên ấy, là bắt đầu mình về thì.
Mô hình là đầu tiên là khoảng 20 nái, xong dần dần đến bây giờ mình nâng công suất lên và dần dần đến bây giờ là của mình đang là 50 nái. Và cái hiệu quả kinh tế của mình đem lại nó khoảng 500-600 triệu một năm. Mô hình chăn nuôi lợn của gia đình anh Hoàng là một trong những điểm sáng về phát triển kinh tế của xã Nam Thái.
Tuy nhiên, với mô hình chăn nuôi trên diện tích 3 sào tại khu dân cư.
Phần nào sẽ gây ảnh hưởng tới môi trường và khó khăn trong việc phát triển lên quy mô lớn.
Vì vậy, Đảng ủy, Hội đồng Nhân dân xã Nam Thái đã có nghị quyết chuyển đổi những vùng đất trũng.
Canh tác lúa kém hiệu quả sang quy hoạch thành vùng chăn nuôi quy mô lớn.
Trong thời gian tới chúng tôi đang chuyển đổi từ cái mô hình chăn nuôi ở cái vừa và nhỏ ở trong làng.
Để chuyển sang cái mô hình là chuyển đổi để sang cái chăn nuôi trang trại và gia trại, làm sao cái mô hình nó lớn hơn.
Chính điều đó thì vừa qua chúng tôi đã chuyển đổi được 2 ha và xuống cái khu xa khu trung tâm ra, xa khu dân cư ra để làm sao nó đảm bảo cái vệ sinh môi trường.
Với sự kiên trì, dám nghĩ, dám làm, kết hợp với những kiến thức đã được học tập và tích lũy.
Anh Hoàng đã rất thành công với mô hình chăn nuôi lợn nái và lợn thịt của mình.
Nhờ đó, cuộc sống vật chất và tinh thần của gia đình anh đã được nâng cao.
Thưa quý vị, có thể thấy với nỗ lực của các cấp các ngành huyện Nam Trực nói riêng và sự chỉ đạo của tỉnh Nam Định nói chung.
Hình ảnh của làng quê huyện Nam Trực đang dần đổi thay, những trục đường giao thông nông thôn, giao thông nội đồng đã được đầu tư cải tạo.
Nâng cấp phục vụ hiệu quả cho sự phát triển kinh tế và xã hội của địa phương.
Đến đây chương trình Nông thôn đổi mới của truyền hình nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp, nông dân, nông thôn, quý vị quan tâm xin gửi về địa chỉ.
Chương trình Nông thôn đổi mới, Phòng Kinh tế Trung tâm Truyền hình Nhân dân, địa chỉ số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Hoặc email nongthonđổimới.thnd@gmail.com.